Một vụ án mạng vì nghi ngờ nạn nhân có sử dụng bùa ngải vừa xảy ra ở huyện Đơn Dương của tỉnh Lâm Đồng.
Ngày 30 tháng 11, tại khu vực suối Cát, xã Pờ Đó, huyện Đơn Dương, anh Ca Nhất trú tại thôn Krang Gọ 1, xã Pờ Đó đang lội qua suối sang dãy của gia đình thì bị Ia Tâm nấp bên kia suối dùng súng bắn vào anh Nhất khiến anh gục xuống suối và chết tại chỗ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Ia Tâm khai do nghi ngờ Ca Nhất là em khọc trèo với Ia Tâm có bùa ngải nên từ lâu giữa Ia Tâm và Ca Nhất đã nảy sinh mâu thuẫn.
Gần đây gia đình Tâm có người chị vợ bị bệnh, thầy bói lại phán có bùa ngải trong chính gia đình nên Tâm càng nghi ngờ.
Sau đó Tăng mua một khẩu súng với giá 10 triệu đồng rồi tìm cơ hội gây án. Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Lâm Đồng tiếp tục điều tra làm rõ.